Ma túy còn được ngụy trang trong những bao bì lạ bắt mắt với hình thức liên tục được thay đổi.
Đây là thủ đoạn hết sức tinh vi của tội phạm ma túy hiện nay.
Phóng sự được thực hiện tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Gói bao bì bằng ni lông với màu sắc rất bắt mắt.
Ở ngoài in chữ nước ngoài, hình ảnh trên bao bì làm người nhìn liên tưởng đến một thứ gì đó có thể dùng cho trẻ em.
Và đây là chất bột có chứa trong những bao bì này.
Qua công tác giám định tại phòng kỹ thuật hình sự, xác định chất bột có trong các cái gói ni lông này là chất ma túy loại MDMA và ketamin.
Đây là các chất ma túy tổng hợp có cái tác dụng gây nghiện, kích thích thần kinh trung ương, gây ảo giác và làm mất cái khả năng tự chủ của con người.
Mất khả năng lao động, mất khả năng học tập và ảnh hưởng.
với vẻ ngoài giống như gói kẹo hay dầu gội đầu ma túy trở nên dễ cất dấu và trà trộn khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra

Đây là chiêu trò thủ đoạn hết sức tinh vi của tội phạm ma túy hiện nay mà chúng ta cần cẩn trọng và cảnh giác cao hơn.